Liên quan đến thông tin về việc 18.000 sản phẩm tương ớt Chinsu của công ty cổ phần hàng tiêu dùng Masan đã bị Nhật Bản thu hồi do chứa axit benzoic, một chất bị cấm sử dụng trong sản phẩm của Nhật Bản, thế nhưng vẫn được sử dụng tại Việt Nam.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế để làm rõ hơn về thông tin này.
Theo bà Trần Việt Nga, Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm cho biết, axit benzoic là chất được sử dụng trong bảo quản thực phẩm chống nấm mốc, không chỉ Việt Nam mà nhiều nước trên thế giới cũng sử dụng và nằm trong danh mục cho phép của Ủy ban Tiêu chuẩn Thực phẩm Quốc tế Codex.
Để có mặt trong danh mục này thì chất đó phải thông qua quá trình đánh giá của Codex rất nghiêm ngặt và lâu dài.
Tuy nhiên, nguyên tắc sử dụng là phải đúng hàm lượng quy định, đúng đối tượng thực phẩm.
Và phải bảo đảm độ tinh khiết của phụ gia, phải bảo đảm được đúng hàm lượng cho phép.
Tuy nhiên là qua thông tin trên báo chí thì chúng tôi cũng biết là Nhật Bản đã có thu hồi một lô cái sản phẩm tương ớt và có sự xuất hiện của axit benzoic trong đó. Nhưng nếu chiếu theo quy định của Việt Nam và quy định của quốc tế thì như tôi đã nói thì cái axit benzoic này được phép sử dụng trong sản phẩm tương ớt và với hàm lượng tối đa là 1 gam trên kg.
Các cái quy định về phụ gia thực phẩm của Việt Nam hiện nay mà Bộ Y tế ban hành là hoàn toàn phù hợp với các cái quy định về phụ gia thực phẩm của Ủy ban Tiêu chuẩn Thực phẩm Quốc tế Codex.
Bà Nga cũng cho biết dù nằm trong danh mục cho phép của Codex, nhưng một số nước có thể có những đánh giá riêng.
Bên cạnh quy định của Codex để xây dựng danh mục sản phẩm được phép sử dụng axit benzoic.
Ngay tại Nhật Bản, quốc gia này vẫn dùng chất bảo quản này trong một số sản phẩm như nước tương, đồ uống có cồn, siro.
Còn tại Việt Nam, axit benzoic không bị cấm trong tương ớt, tuy nhiên hàm lượng phải bảo đảm trong ngưỡng cho phép là 1 gam trên 1 kg.
bà nga cũng cho biết dù nằm trong danh mục cho phép của codec nhưng một số nước có thể có những đánh giá riêng
Định khác với quy định của Codex với điều kiện họ đưa ra đầy đủ các cái bằng chứng khoa học và cái nguyên tắc để xây dựng.

Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế sẽ phối hợp với Bộ Nông nghiệp để tiếp tục làm rõ vụ việc và thông tin đến người tiêu dùng.